Tại thành phố Hà Nội, sau khi được bác sĩ tại một phòng khám tư nhân truyền dịch, bé trai 22 tháng tuổi đã tử vong.
Vụ việc này đang được công an quận Long Biên phối hợp với các cơ quan chức năng tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của cháu bé.
Ghi nhận của phóng viên INTV có mặt tại hiện trường vào sáng ngày hôm nay, 17 tháng 10.
Vâng, lại có thêm một vụ tai biến y khoa xảy ra tại phòng khám tư nhân như thế này, khiến một cháu bé 22 tháng tuổi tử vong.
Điều này cho thấy chất lượng các phòng khám tư nhân đang đặt ra rất nhiều bất cập.
Sự việc xảy ra vào chiều qua 16 tháng 10, bé trai Nguyễn Gia Bảo, 22 tháng tuổi, được bố mẹ đưa đến phòng khám chuyên khoa nội của bác sĩ Nguyễn Thị Kim Cúc.
Tại địa chỉ số 392 Ngô Gia Tự, quận Long Biên để thăm khám.
Biểu hiện bệnh của cháu Bảo là bị tiêu chảy và có sốt nhẹ, cháu vẫn hoàn toàn tỉnh táo.
Tại đây, sau khi thăm khám, bác sĩ Cúc đã trực tiếp truyền dịch cho cháu bé.
Tuy nhiên, khoảng 5 phút sau.
Cháu bé bỗng có biểu hiện tím tái, cứng đờ.
Sau khi sự việc xảy ra, bác sĩ Cúc gọi xe cấp cứu đưa cháu Bảo đến bệnh viện Đức Giang, nhưng cháu bé đã không qua khỏi.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, các bác sĩ kết luận bệnh nhi đã tử vong ngoài bệnh viện.
Khi đến khám là cháu hơi bị tiêu chảy và cháu hơi sốt.
Chúng em có thế nào chúng em nói thế.
Cháu vẫn tỉnh táo, cháu vẫn cười đùa, kể cả tất cả hàng xóm.
Cháu vẫn chơi ở sân luôn, chơi ở hàng xóm đến.
Hàng xóm còn bảo là cháu nó bị nhẹ như thế làm gì mà đi khám.
Ra đây khám, bác sĩ truyền nước và cho cháu uống thuốc là cháu bị luôn.
Sự việc khiến gia đình nạn nhân vô cùng bức xúc bởi cháu bé trước đó vốn khỏe mạnh.
Việc cháu bị cảm sốt thông thường, ho, tiêu chảy nhưng dẫn tới kết cục tử vong là điều quá bất thường.
Tuy nhiên, điều gây bức xúc hơn nữa chính là thái độ của bác sĩ Cúc khi sự việc xảy ra.
Là cùng cách nhau chỉ có một cây số thôi.
Mà trong khi đó 11 rưỡi đêm hôm qua chờ đến tận 2 giờ sáng.
Người nhà nhà bác sĩ và bác sĩ cũng không vào chia buồn với gia đình chúng tôi một câu nào.
Mà trong khi đó 7 giờ sáng nhà chúng tôi chờ vẫn không thấy vào.
Chúng tôi mới ra đây là ra bác sĩ vẫn ngồi uống cà phê bình thản bình thường như không.
Ngày 17 tháng 10, Công an quận Long Biên xác nhận đã nhận được đơn trình báo của gia đình cháu Bảo.
Và đang tiến hành điều tra vụ việc.
Hiện phòng khám này cũng đang bị cơ quan công an niêm phong để phục vụ công tác điều tra.